ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại căn nhà hai tầng trên đường phan chi trinh xa lộ hà nội quận chín
Hai tầng trên đường Phan Chi Trinh, xa lộ Hà Nội, quận 9. Lực lượng phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt để triển khai dập lửa, ngăn ngừa không cho cháy lan sang khu vực lân cận.
Bước đầu xác định vụ cháy này xảy ra tại căn bếp.
Của quán phở. May mắn là không xảy ra thương tích về người.
Sau khi đám cháy được dập tắt, cơ quan điều tra tiến hành khám nghiệm để làm rõ nguồn nhân và thống kê thiệt hại do cháy gây ra.
Thưa quý vị, theo bản tin của Ban Chỉ đạo Quốc gia vào sáng ngày hôm nay 28 tháng 9 cho biết, Việt Nam không có ca nhiễm mới mắc COVID-19.
Và đến nay thì đã 26 ngày Việt Nam không ghi nhận ca mắc ở cộng đồng.
Các chuyên gia cảnh báo dịch bệnh này sẽ khó kiểm soát hơn khi thời tiết vào mùa đông.
Và đến thời điểm này thì số ca tử vong ở nước ta là 35 ca.
Và đa phần các trường hợp tử vong ở nước ta đều là người cao tuổi trên nền bệnh lý nặng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh.
Và mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.